Ngày 24 tháng 5, các vận động viên dự giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37.
Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2019 được tổ chức tại nhà thi đấu Khánh Hòa tiếp tục thi đấu nội dung đơn.
Đã có bất ngờ lớn khi á quân đơn nữ bị loại ngay từ vòng đầu.
Tại nội dung thi đấu đơn sáng 24 tháng 5, bất ngờ lớn đã xảy ra khi cây vợt Nguyễn Khoa Diệu Khánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, huy chương bạc đơn nữ năm 2018, đã bị loại ngay trong trận đấu đầu tiên.
Trước tay vợt mới 15 tuổi là Trần Mai Ngọc, Hà Nội T và T với tỷ số 2-4.
Dù bị dẫn trước set đầu, Mai Ngọc đã bứt phá để giành chiến thắng ấn tượng.
Chiều cùng ngày đã diễn ra trận đấu bán kết đôi nam nữ giữa cặp vận động viên Mỹ Trang Đăng Vũ.
Của đội Thành phố Hồ Chí Minh với cặp đôi Huỳnh Anh Tuấn và Phan Hoàng Tường Giang, đội Công an Nhân dân.
Tối nay ngày 25 tháng 5, vào lúc 19 giờ tại nhà thi đấu Khánh Hòa sẽ diễn ra trận chung kết các nội dung.
Đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.